Đồng hành cùng phụ nữ biên cương này là kêu gọi sự đồng hành của các cấp chính quyền địa phương cũng như là người dân cùng với phụ nữ để thực hiện cái nội dung này.
Và mong muốn lớn nhất của phụ nữ là không muốn bất kỳ một người dân, một chị em phụ nữ nào bị bỏ lại phía sau.
Và cái mục tiêu lớn nhất nữa là nhằm làm như thế nào góp phần cùng với địa phương cũng như hai xã này.
Nâng cao cái thu nhập cho người dân, trong đó là chú trọng về phát triển kinh tế của hộ gia đình.
Xã Tân Hội là một trong hai xã biên giới còn nhiều khó khăn.
Nhiều phụ nữ nơi đây không có việc làm ổn định, thu nhập bấp bên.
Chia sẻ và đồng hành cùng chị em, các cấp hội phụ nữ đã phối hợp với các ban ngành xã.
Tổ chức lớp dạy nghề đan đác, rồi tiến đến thành lập tổ hợp tác đang gia công.
Nhờ đó giúp chị em có việc làm, nâng cao thu nhập và ổn định cuộc sống.
Tôi cũng có vận động tuyên truyền một số chị em mà ta chưa có thiết tha đó.
Thì qua vận động rồi cũng nhờ sự vận động của mấy chị.
Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đó thì các chị cũng vô làm.
Mới đầu thì cũng còn bỡ ngỡ, rồi làm cũng chưa có tay nghề cũng chưa cao.
Nhưng mà sau này thì các chị làm được quen rồi có thu nhập các chị cũng mừng lắm.
Đam mê với nghề làm nước mắm nên chị Phạm Thị Kim Diệu, xã Bình Thạnh.
Chọn hướng khởi nghiệp qua mô hình sản xuất nước mắm cá linh truyền thống.
Tuy có nhiều cố gắng, nhưng thời gian đầu cơ sở của chị Diệu gặp không ít khó khăn.
Thế nhưng nhờ vào những nỗ lực của bản thân cùng với sự hỗ trợ tích cực từ phía các cấp hội phụ nữ.
Giờ đây sản phẩm nước mắm cá linh của chị Diệu được thị trường đón nhận nhiều hơn.
Theo đó, sản phẩm làm ra ngày càng tăng.
Nhờ sự hỗ trợ của phụ nữ xã cũng như là của thị xã về các cái chương trình như là tập huấn.
Về cái kỹ năng bán hàng, rồi chào hàng và các cái thiết kế về cái bao bì mẫu mã của sản phẩm.
Rồi đưa ra thị trường như thế nào để nhằm thu hút được khách hàng.
Qua đó thì cũng được nhờ sự hỗ trợ của phụ nữ thị xã là cũng tạo điều kiện để mà cho vay vốn.
Và quỹ tín dụng để mà giúp cho cơ sở để mà có tạo điều kiện để mà sản xuất thêm.
Thông qua các mô hình, từ đầu nhiệm kỳ đến nay, các cấp hội đã giúp 3.315 lượt hộ nghèo bằng nhiều hình thức.
Có 996 hộ dân được đưa vào danh sách bình xét thoát nghèo, tổ chức 28 lớp dạy nghề cho 1.204 lao động.
Giới thiệu 439 lao động tham gia sàn giao dịch việc làm tại trung tâm giới thiệu việc làm của tỉnh.
Dân động hàng tỷ đồng để cất mới 16 máy ấm tình thương, sửa chữa 5 căn nhà cho người nghèo.
Trao tặng thẻ bảo hiểm y tế, giúp đỡ nhiều hộ khó khăn, gia đình chính sách.
Không đủ khả năng tiền luôn á. Nhờ mà chính quyền với mà ban nhân ấp đồ là giờ cho cái bảo hiểm này tôi mừng tới ghê luôn, mừng hết lớn luôn á. Tại vì có cái bảo hiểm này nè, nó ấy trơn tiền tất cả luôn, tiền thuốc, tiền men, tiền này tiền nọ đồ hết trơn luôn. Giờ chi phí cho đồ luôn, đỡ mà đỡ khổ. Ngoài các chương trình khởi nghiệp hỗ trợ phụ nữ tham gia phát triển kinh tế gia đình,
Các cấp hội còn chú trọng tuyên truyền, giáo dục, nâng cao kiến thức, kỹ năng cho phụ nữ khu vực biên giới.
chia sẻ nhiều kinh nghiệm trong hoạt động hội và phát triển kinh tế gia đình
Trào phụ nữ để xây dựng gia đình hạnh phúc, xây dựng hội vững mạnh.
Hỗ trợ hội viên giảm nghèo, tích cực tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.